Ngày 18 tháng 1, tỉnh Hưng Yên tổ chức trọng thể lễ trao tặng danh hiệu vinh dự nhà nước.
Bà mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Dự buổi lễ có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng lãnh đạo tỉnh Hưng Yên.
Bà mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, thân nhân các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Trong đợt truy tặng phong tặng này, tỉnh Hưng Yên có 59 bà mẹ được Chủ tịch nước quyết định.
Truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước Bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Một bà mẹ được phong tặng danh hiệu vinh dự Bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Và bà Trương Thị Tám được phong tặng Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh ghi nhận, biểu dương những nỗ lực cố gắng.
Của Đảng bộ, chính quyền, nhân dân Hưng Yên trong việc thực hiện công tác đền ơn đáp nghĩa.
Phó Chủ tịch nước đề nghị trong năm 2019, tỉnh Hưng Yên tích cực bứt phá hơn nữa.
Trong việc thực hiện các nhiệm vụ chính trị phát triển kinh tế xã hội.
Tiếp tục thực hiện có hiệu quả ba phong trào thi đua yêu nước.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Cùng lãnh đạo tỉnh Hưng Yên đã trao bằng danh hiệu bà mẹ Việt Nam anh hùng cho bà Lê Thị Ngãi.
Trao bằng danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân cho bà Trương Thị Tám.
Và trao bằng truy tặng danh hiệu bà mẹ Việt Nam anh hùng cho thân nhân 59 bà mẹ Việt Nam anh hùng ở tỉnh Hưng Yên.